Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2000.
Là ngày mà cả dân tộc tri ân những mất mát hy sinh của những người đã cống hiến xương máu, hy sinh tính mạng để bảo vệ độc lập tự do cho Tổ quốc, hạnh phúc của nhân dân. Ăn quả nhớ người trồng cây, uống nước nhớ nguồn là truyền thống đạo lý nhân ái có từ ngàn đời của dân tộc Việt Nam. Truyền
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Và nhân dân ta luôn trân trọng, đánh giá cao những cống hiến, hy sinh to lớn của đồng bào chiến sĩ đối với Tổ quốc. Việc chăm sóc thương binh, gia đình liệt sĩ và người có công là nghĩa vụ, trách nhiệm và niềm vinh dự của các cấp, các ngành, các tổ chức xã hội và của mọi người, của thế hệ hôm nay và thế hệ mai sau.
Năm tháng trôi qua, những đóng góp của các anh hùng liệt sĩ mãi mãi tạc ghi vào trang sử oanh liệt hào hùng của dân tộc ta, quân đội ta như một thiên anh hùng ca bất diệt.
Thế hệ ngày hôm nay sẽ đời đời ghi nhớ công ơn các anh hùng liệt sĩ, các thương binh, bệnh binh, thân nhân các gia đình liệt sĩ, người có công với đất nước.
Nhân dịp này.
Trên cả nước đã diễn ra nhiều hoạt động tri ân các anh hùng liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Tối qua 26 tháng 7, Đoàn Thanh niên Hội Phụ nữ Công an tỉnh Thái Bình phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương xã Thái Phúc, huyện Thái Thụy tổ chức chương trình thắp nến tri ân.
Bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc trước những hy sinh đóng góp to lớn của các anh hùng liệt sĩ đã không tiếc máu xương hy sinh vì nền độc lập tự do của Tổ quốc.
Trước đó, Đoàn Thanh niên Hội Phụ nữ Công an tỉnh Thái Bình phối hợp với cấp ủy chính quyền tặng 100 suất quà để thăm hỏi động viên các gia đình chính sách, thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ, người có công với cách mạng tại xã Thái Phúc, huyện Thái Thụy.
Cũng trong ngày hôm qua 26 tháng 7, lãnh đạo tỉnh ủy, lãnh đạo ban giám đốc công an tỉnh Vĩnh Phúc đã tổ chức thăm hỏi, tặng quà thương binh, thân nhân của liệt sĩ và mẹ Việt Nam anh hùng do công an tỉnh phụng dưỡng.

Thưa quý vị và các bạn, là hoạt động nằm trong chương trình Hành trình tri ân, Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Văn phòng Thường trú miền Trung và Tây Nguyên cùng Công an Quảng Trị vào ngày 26 tháng 7 đã làm lễ dâng hương dâng hoa tưởng nhớ tri ân sâu sắc tới các anh hùng liệt sĩ đã chiến đấu hy sinh tại đài tưởng niệm liệt sĩ đặt tại bên trong khuôn viên khu di.

Đoàn công tác hành trình tri ân với sự tham gia của Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Văn phòng Thường trú miền Trung và Tây Nguyên và Công an tỉnh Quảng Trị đã thực hiện nghi lễ dâng hương lên đài tưởng niệm anh hùng liệt sĩ.
Lễ dâng hương được thực hiện với một tấm lòng tri ân sâu sắc.
Bên cạnh đó là tinh thần nguyện tiếp bước, phát huy những truyền thống tốt đẹp, góp phần hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc cho nhân dân. Thì đây.
đoàn công tác hành trình tri ân với sự tham gia của cục truyền thông công an nhân dân đã thực hiện nghi lễ dân vương lên đài tưởng niệm anh hùng liệt sĩ